Liên quan đến vụ án đưa nhận hối lộ tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Ngày 21 tháng 5, Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố lệnh bắt tạm giam thêm 3 bị can có liên quan.
Bao gồm Nguyễn Thế Hùng, nguyên giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai tp Sầm Sơn.
Lê Huy Hoàng và Cao Xuân Hiệp là phó giám đốc và nhân viên chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai tp Sầm Sơn.
Theo đó, Nguyễn Thế Hùng và Cao Xuân Hiệp bị khởi tố điều tra về tội nhận hối lộ.
Lê Huy Hoàng bị khởi tố điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Như vậy, tính đến nay, Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can đối với 26 đối tượng về các tội đưa nhận hối lộ.
Nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đây là vụ án tham nhũng có số lượng đối tượng bị khởi tố đặc biệt lớn.
Nhiều nhất từ trước đến nay thuộc diện theo dõi của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Thanh Hóa.
Dùng súng để gây rối trật tự công cộng, bị cáo Lê Hoàng Cường trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Vừa bị tuyên phạt 2 năm tù trong phiên xét xử vừa diễn ra tại tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 8 năm 2022, Cường lên mạng xã hội đặt mua một khẩu súng ngắn bắn đạn cao su.
Và 16 viên đạn.
Với giá 45 triệu đồng.
Do trước đó có mâu thuẫn với Huỳnh Hùng Phong và anh Huỳnh Văn Công, nhân viên bảo vệ khu dự án Hưng Phát.
Tại xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc, nên tối ngày 9 tháng 12 năm 2022, Cường mang theo súng và đạn đến khu vực nhà Phong và Công.
Ở ấp Đường Bào, xã Dương Tơ, rồi dùng súng bắn chỉ thiên nhiều lần tạo tiếng nổ lớn gây mất an ninh trật tự tại khu vực.
Sau đó Cường bị công an bắt giữ về tội gây dối trật tự công cộng.
Ngày 21 tháng 5, hạt Kiểm lâm huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước phối hợp với các đơn vị liên quan.
Bàn giao một cá thể mèo báo nguy cấp quý hiếm cho Trung tâm Tuyên truyền Du lịch và Cứu hộ Bảo tồn Vườn Quốc gia Bù Gia Mập.
Để tiếp tục chăm sóc thả về rừng tự nhiên.
Đây là cá thể mèo báo giống cái thuộc danh mục các loài nguy cấp quý hiếm nhóm 2B.
Trước đó, bác sĩ thú y Vi Văn Kiên phát hiện.
Một con vật bị mắc bẫy chuột trong một góc của kiosk đang đóng cửa.
Con vật có bộ lông gấm hoa văn đốm trong tình trạng sức khỏe yếu ớt.
Hai mắt đờ đẫn không di chuyển được do chân bị mắc vào bẫy.
Ngay sau đó thì anh Kiên đã nhanh chóng tháo bẫy đưa con mèo về nhà dùng thuốc thú y để cứu chữa.
Khi con vật bắt đầu phục hồi, bác sĩ Kiên đã trình báo hạt kiểm lâm Bù Đăng.
Ngay sau khi tiếp nhận con mèo báo, hạt kiểm lâm Bù Đăng đã nhanh chóng bàn giao cho Trung tâm Tuyên truyền Du lịch và Cứu hộ Bảo tồn Vườn Quốc gia Bù Gia Mập để tiếp tục chăm sóc và thả về tự nhiên.
Tin tức an ninh trật tự liên quan đến vụ án đưa nhận hối lộ tại chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và ngày hôm nay, Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố, lệnh bắt tạm giam thêm 3 bị can có liên quan gồm Nguyễn Thế Hùng.
Nguyên giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Sầm Sơn. Lê Huy Hoàng và Cao Xuân Hiệp là phó giám đốc và nhân viên chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai thành phố Sầm Sơn.
Nguyễn Thế Hùng và Cao Xuân Hiệp bị khởi tố điều tra về tội nhận hối lộ. Lê Huy Hoàng bị khởi tố điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Như vậy, tính đến nay, Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố bị can đối với 26 đối tượng về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đây là vụ án tham nhũng có số lượng đối tượng bị khởi tố nhiều nhất từ trước tới nay, thuộc diện theo dõi chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Thanh Hóa.
Với hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, 10 bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn.
Đưa ra xét xử sơ thẩm công khai.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2019 đến ngày 16 tháng 4 năm 2020.
Các bị cáo Trịnh Thị Hồng Thắm, Dương Thị Thúy Lệ, Nguyễn Hoàng Từ, Vi Thị Ngân Hà.
Nông Thị Xuân, Ma Thị Họp, Trần Thị Huyền, Hoàng Thị Mới, Hoàng Thị Mai Phương, Vũ Hồng Phương.
Đã là 112 chứng chỉ ứng dụng công nghệ thông tin cơ bản và chứng chỉ tiếng Anh.
Trình độ B giả để phục vụ nhu cầu của bản thân và cho một số người khác.
Các đối tượng hưởng lợi từ việc làm chứng chỉ giả từ 400.000 đồng đến 7.200.000 đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn khai báo, ăn năn, hối cải.
Các bị cáo được hưởng nhiều tình tiết giảm nhẹ đã tự nguyện nộp tiền để sửa chữa và khắc phục hậu quả.
Căn cứ vào tính chất mức độ vi phạm của các bị cáo, hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Vũ Hồng Phương.
Hoàng Thị Mai Phương, Mai Thị Họp từ 24 tháng đến 36 tháng tù giam cho hưởng án treo.
Các bị cáo còn lại bị phạt từ 5 đến 35 triệu đồng sung quỹ nhà nước.